Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Trưởng đoàn kiểm tra giám sát đã có buổi làm việc với lãnh đạo thành phố Cần Thơ chung quanh công tác thi đua khen thưởng năm 2000.
Trong thời gian qua, thành phố Cần Thơ thực hiện có hiệu quả các phong trào thi đua, các cuộc vận động.
phong trào cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Đến nay thành phố Cần Thơ đã có trên 1.600 hộ thoát nghèo.
Điều này góp phần cổ vũ phong trào thi đua rộng khắp ở các cấp, lĩnh vực, ngành nghề, đối tượng.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đánh giá cao kết quả mà thành phố Cần Thơ đạt được.
Và lưu ý thời gian tới, thành phố cần quan tâm hơn phong trào doanh nghiệp Việt Nam hội nhập và phát triển.
Đẩy mạnh nâng chất thí điểm xã nông thôn mới lên xã nông thôn mới kiểu mẫu.
Tiếp tục rà soát cùng với Trung ương xét tặng huân huy chương cho các trường hợp tồn đọng.